Cá nhân mở tài khoản riêng tại ngân hàng thương mại theo từng cuộc vận động để tiếp nhận quản lý toàn bộ tiền đóng góp tự nguyện.
Có biên nhận các khoản đóng góp tự nguyện bằng tiền mặt, hiện vật tiếp nhận khi được tổ chức cá nhân đóng góp yêu cầu.
Cá nhân không được tiếp nhận thêm các khoản đóng góp tự nguyện sau khi kết thúc thời gian tiếp nhận đã cam kết.
Và có trách nhiệm thông báo đến nơi mở tài khoản về việc dừng tiếp nhận các khoản đóng góp tự nguyện.
Nhiều ý kiến cũng cho rằng từ câu chuyện sao kê từ thiện lùm xùm trên mạng xã hội thời gian qua.
Là bài học đắt giá cho những cá nhân, nghệ sĩ đối với hoạt động kêu gọi từ thiện.
Mọi hoạt động phải được công khai, minh bạch và phải có biên nhận các khoản đóng góp một cách rõ ràng.
Xung quanh câu chuyện cá nhân làm từ thiện, cư dân mạng cũng đánh giá cao Bộ Công an.
Khi đã vào cuộc kịp thời để xác minh làm rõ những nghi vấn xung quanh vấn đề làm từ thiện của một số cá nhân.
Tiếp tục củng cố niềm tin, đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật.
Và phòng ngừa những tiêu cực có thể xảy ra trong kêu gọi quyên góp từ thiện.
Và vấn đề quan trọng nhất khi làm từ thiện là sao kê và giải ngân luôn phải đồng nhất.
Các giấy tờ thủ tục phải mang tính pháp lý, trượt khỏi đường dây ấy đều bị xử lý theo luật định.
Suy nghĩ của quý vị như thế nào về câu chuyện cá nhân làm từ thiện?
Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage chính thức của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, tình trạng thanh thiếu niên tụ tập tổ chức điều khiển xe máy bốc đầu lạng lách.
Đánh võng, chạy với tốc độ cao, không đội mũ bảo hiểm gây mất tình hình an ninh trật tự.
Nguy hiểm cho người tham gia giao thông đang trở thành vấn nạn tại nhiều địa phương.
Và như chúng tôi cũng đã thông tin trong các bản tin trên ANTV.
Đó là vào tháng 9 vừa qua thì một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Đã xảy ra tại huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Và vụ tai nạn này đã khiến cho 5 người tử vong, 2 người bị thương.
Đáng chú ý là các nạn nhân trong vụ việc này đều trong lứa tuổi học sinh.
Nhưng đã điều khiển phương tiện mô tô chạy tốc độ cao dẫn đến vụ tai nạn thương tâm.
Mới đây tại thành phố Ninh Bình cũng đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông xuất phát.
Từ vấn nạn thanh thiếu niên đánh võng chạy xe với tốc độ cao.
Nạn nhân trong vụ việc này cũng là người đi đường.
Mời quý vị cùng theo dõi những ghi nhận sau đây của phóng viên Câu chuyện giao thông.
Đây là hình ảnh ghi lại đoàn xe khoảng 10 mô tô chạy với tốc độ cao.
Lạng lách, đánh võng và đâm vào một xe máy đang di chuyển phía trước.
Cùng chiều trên đường Đinh Tiên Hoàng, thành phố Ninh Bình.
Hậu quả vụ va chạm khiến một cặp vợ chồng bị ngã ra đường.
Nhiều người dân có mặt tại hiện trường đã rất bức xúc trước hành vi vi phạm của nhóm đối tượng này.
Đáng chú ý, trong một clip được người dân ghi lại.
Cảnh sát giao thông công an thành phố Ninh Bình sau khi bắt giữ được thanh niên trong nhóm quái xế.
Đã bắt lại hiện trường để chứng kiến hậu quả của hành vi nguy hiểm.
Mà các đối tượng đã gây ra cho người đi đường.
Quá trình bắt giữ xử lý thì đây là những nhóm đối tượng thanh thiếu niên.
Đang có những cái ý thức là không xác định được cái hậu quả của mình gây ra như thế nào.
Nên trong quá trình mà tuần tra kiểm soát và đặc biệt là trong thời gian cái vụ việc vừa qua.
Thì ngay tại xảy ra cái hậu quả nó cụ thể tại cái hiện trường như vậy.
Thì lực lượng cảnh sát tôi cũng đã có cái biện pháp đó là.
Chỉ rõ được cho các đối tượng.
Trực tiếp thực hiện hành vi.
Thấy được cái hậu quả tác hại của cái hành vi của mình gây ra.
Để tuyên truyền răn đe và để nâng cao ý thức tốt hơn cho các em sau này.
Để tránh những hậu quả xảy ra không đáng có với người dân tham gia giao thông.
Quá trình điều tra, lực lượng công an xác định các đối tượng tham gia gồm hai nhóm.
Nhóm một gồm 7 đối tượng ở huyện Hoa Lư.
Nhóm hai gồm 5 đối tượng ở huyện Nho Quan.
Bốn đối tượng ở huyện Gia Viễn.
Tất cả các đối tượng đều ở độ tuổi thanh thiếu niên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận thông qua mạng xã hội.
Đã rủ nhau thành nhóm cùng tham gia giao thông.
Không đội mũ bảo hiểm điều khiển xe.
Dùng khẩu trang che biển số, lạng lách, đánh võng, bốc đầu, nẹt bô trên các tuyến đường.
Việc cảnh sát giao thông đã bắt các đối tượng chứng kiến hậu quả do mình gây ra.
Có tính răn đe giáo dục cao và nhận được sự đồng tình ủng hộ của nhiều người dân.
Qua cái việc này tôi cũng đề nghị các cấp chính quyền.
Rồi nhà trường, rồi đặc biệt là các gia đình, các phụ huynh.
Phải quản lý rồi là giáo dục con em chúng ta.
Thực hiện nghiêm cái luật giao thông đi đường.
Đảm bảo cho an toàn chung cho mọi gia đình, mọi người.
Hiện tại thì các nhóm này thì thường thường tụ tập hẹn nhau qua các trang mạng xã hội.
Đặc biệt là Zalo và Facebook.
Để hẹn và tụ tập ở các địa phương lân cận.
Đến địa bàn thành phố để thực hiện hành vi.
Trong quá trình đấu tranh thì cũng khó khăn, một là đối tượng đây là đều có lứa tuổi nhỏ từ 14 đến 18.
Do vậy nên là một số cái quy định của pháp luật về xử lý nó còn đang là nhẹ.
Nó chưa đảm bảo cái tính răn đe.
Nên là cái việc mà khi mà xử lý cũng gặp một số cái khó khăn.
Đây chỉ là một trong nhiều vụ đã bị công an thành phố Ninh Bình xử lý.
Trên thực tế, khi bắt giữ nhóm đối tượng này.
Lực lượng công an gặp không ít khó khăn bởi các đối tượng tham gia thường rất manh động, liều lĩnh.
Do vậy, lực lượng công an thành phố Ninh Bình đã xây dựng phương án để phòng ngừa và ngăn chặn hiệu quả vấn nạn này.
Khuyến cáo các phụ huynh là cái việc giao xe phương tiện cho các cháu không đủ điều kiện.
Đấy là một cái nguồn nguy hiểm, rất nguy hiểm cho các cháu.
Cái thứ hai là liên đới trực tiếp trách nhiệm.
Ví dụ như các cháu mà điều khiển phương tiện mà gây tai nạn trên người.
Thì có thể phải xem xét truy cứu trách nhiệm hình sự của phụ huynh.
Với theo cái quy định của luật hình sự.
Giao phương tiện cho người không đủ điều kiện.
Thời gian tới chúng tôi cũng tổng lực hơn cái sự phối hợp giữa các cái cơ quan.
Cái sự thông tin cơ quan các đơn vị với nhau trong việc phối hợp để.
Để không những là đối tượng đua xe mà sau bốc đầu mà sau khi đó về địa phương thì cũng đã sẽ phải tiếp tục bị theo dõi, bị quản lý.
Những vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra tại Phú Thọ hay Ninh Bình.
Mà nguyên nhân từ vấn nạn thanh thiếu niên điều khiển xe máy chạy tốc độ cao, lạng lách đánh võng.
Chính là những bài học đắt giá trong việc cảnh tỉnh các đối tượng.
Và cả các bậc phụ huynh trong việc quản lý và giáo dục con em mình.
Vừa được Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cùng với đơn vị tư vấn xây dựng với mục tiêu giảm xe ô tô đi vào nội đô.
Giải quyết tình trạng ùn tắc ô nhiễm môi trường.
Và dự kiến đề án này sẽ được trình Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vào cuối tháng 10 này.
Trong bối cảnh tình hình giao thông tại Hà Nội như hiện nay thì đề án này đã có cái sự hợp lý hay chưa?
Và xung quanh nội dung này, góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay đã mời tới trường quay chuyên gia nghiên cứu về giao thông tiến sĩ Nguyễn Xuân Thủy.
Và trước khi đi vào cuộc trao đổi thì xin mời quý vị khán giả cũng như tiến sĩ Nguyễn Xuân Thủy cùng theo dõi một clip ngắn của chúng tôi ngay sau đây.
Theo đề án, các vị trí đưa ra để lập trạm thu phí này nằm ở khu vực cửa ngõ vào trung tâm thành phố.
Bao gồm các tuyến đường cầu Vành đai 3 dưới thấp, cầu Thanh Trì, Pháp Vân, Mai Dịch, Phạm Văn Đồng, Tây Hồ Tây, Võ Chí Công, cầu Nhật Tân, Hoàng Sa, Trường Sa, Lý Sơn, Nguyễn Văn Linh, Vành đai 3.
Trên cơ sở tuyến đường khép kín khu vực nội đô đưa ra 68 vị trí để lập tổng cộng 87 trạm thu phí phương tiện từ bên ngoài vào nội thành.
Trong đó có các vị trí như nút giao Nguyễn Trãi, Khuất Duy Tiến, nút giao Bixi Thăng Long, Lê Văn Lương, Xuân Thủy, Giải Phóng, Cổ Linh, cao tốc Hà Nội Hải Phòng, Hoàng Quốc Việt, Võ Chí Công, cầu Đông Trù, cầu Chương Dương, cầu Thanh Trì.
Thời gian đề xuất thu phí xe vào nội thành là ban ngày, khung giờ từ 5 đến 21 giờ, trong đó có phân biệt mức phí giữa giờ cao điểm và giờ thấp điểm.
xin chào tuyến sĩ nguyễn xuân thủy
xin chào tuyến sĩ nguyễn xuân thủy
Lời đầu tiên thì cho phép tôi được cảm ơn tiến sĩ đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin chào MC Thành Trung và quý vị khán giả.
Thưa tiến sĩ Nguyễn Xuân Thủy, việc Hà Nội lập phương án đặt 87 trạm thu phí xe ô tô vào nội đô đang thu hút rất là nhiều sự quan tâm từ dư luận.
Và qua theo dõi nghiên cứu thì ông thấy đề án này sẽ có tác động như thế nào ạ?
Nhìn qua và nghiên cứu sơ bộ chúng tôi thấy là về mục tiêu thì phương án này là tốt.
Đúng không ạ?
Tức là nhằm để hạn chế cái ùn tắc giao thông và giảm cái ô nhiễm môi trường.
Tuy nhiên là cái đó là điều kiện cần.
Nhưng điều kiện đủ chúng ta phải nghiên cứu kỹ xem là thời điểm này nên làm chưa, số lượng như thế quá nhiều không.
Và cái điều kiện nữa tức là vì giao thông công cộng cũng như về hạ tầng cơ sở nó đảm bảo chưa.
Và điểm nữa là đời sống người dân đã có phù hợp chưa.
Vâng thưa ông, cách đây vài năm thì lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải cũng đã từng đề xuất cái phương án là.
Thu phí xe ô tô vào trung tâm thành phố trong giờ cao điểm.
Thế nhưng chưa thực hiện được.
Vậy thì vào cái thời điểm này khi mà Hà Nội đưa ra cái đề án này thì theo ông đã hợp lý hay chưa ạ?
Vâng, đấy là bài học phải không ạ?
Cách đây 10 15 năm, thời kỳ Bộ trưởng Đinh La Thăng rồi một số bộ trưởng cũng đề ra vấn đề là thu tiền phí xe cá nhân.
Tức là nếu anh ra đường thì xe máy và ô tô cũng đều bị thu phí hết.
Mà tôi nhớ lúc ấy là thu 500 nghìn đấy.
Thế nhưng mà cái phương án đó nó không phù hợp.
Với thực tiễn của Việt Nam, nhiều chuyên gia và người dân người ta phản ứng và do đó cho nên không thực hiện được.
Cho nên như tôi nói đấy, tức là bất cứ một dự án nào, một phương án nào nó phải phù hợp với cái cuộc sống thực tế của người dân.
Và nó phải đảm bảo các cái điều kiện cần thiết, các yếu tố cần thiết thì mới thực hiện được.
Nếu không thì nó lời sẽ bất cập hại.
Vâng, thì như ông đã phân tích thì cũng phải dựa vào tình hình thực tế.
Và nếu như xây dựng các trạm thu phí trong nội đô thì đi kèm với đó cũng phải là nhiều yếu tố như là.
Cơ sở hạ tầng này hay là chất lượng đường xá.
Thế tuy nhiên là trong khi đó thì cái hạ tầng giao thông cũng như là cái giao thông công cộng của Hà Nội hiện nay thì vẫn còn rất là nhiều hạn chế.
Nhất là cái yếu tố về các loại thu phí ạ.
Thì theo ông, nếu như đề xuất này triển khai thực hiện thì cần phải có những cái giải pháp tính toán ra sao ạ?
Để cho cái phương án mà thu phí để mà hạn chế phương tiện cá nhân nó có hiệu quả thì theo tôi nó phải có đảm bảo các yếu tố.
Cái thứ nhất là theo tôi là cái giao thông công cộng nó phải đảm bảo.
Hiện nay giao thông công cộng chúng ta đảm đương được có 7 đến.
Vậy thì nếu chúng ta hạn chế phương tiện cá nhân thì 80%, 90% người dân đi bằng gì?
Người ta mưu sinh bằng cách nào?
Phải không ạ? Đời sống người ta sẽ như thế nào?
Thì cái đó phải tính toán.
Tức là chúng ta làm cái gì nhưng phải đảm bảo cái điều kiện cho người dân tồn tại để phát triển.
Cái thứ hai là hạ tầng cũng còn yếu kém.
Hạ tầng tức là đường xá, cầu cống.
Thế rồi là Hà Nội mình thì là cái mặt cắt đường 7 đến 11 mét là chiếm đến 60%.
Cái mặt cắt đường 230 thước và đường dành cho xe đạp cũng chưa có.
Cho nên nói chung cái hạ tầng còn rất yếu kém.
Vậy thì nó ùn tắc là chuyện đương nhiên thôi, đúng không ạ?
Cái thứ ba nữa là theo tôi là cái mức sống người dân còn thấp.
Tôi nghĩ là kể cả những người sắm ô tô thì nuôi một cái ô tô thì cũng phải 5 đến 7 triệu, 10 triệu một tháng thì cũng rất khó khăn.
Cho nên chúng ta lại đánh vào họ nữa thì cũng lại càng là bức xúc.
Và điểm nữa là tôi nghĩ là.
Trong cái điều kiện hiện nay thì là để cho cái giao thông nó chống giảm ùn tắc thì phải có nhiều yếu tố.
Trong đó là chủ quan về phía nhà nước là hết sức quan trọng.
Và nếu chúng ta đảm bảo được các yếu tố như là giao thông công cộng, hạ tầng tốt.
Thế rồi tạo điều kiện cho người dân làm ăn.
Và đến khi nào mà giao thông công cộng đảm đương được khoảng trên 40%.
Thì lúc đó mới thực hiện các cái giải pháp mang tính áp đặt, giải pháp kinh tế.
Thì lúc đó ta hạn chế phương tiện cá nhân nó mới có hiệu quả.
Thưa ông, trên thực tế thì có một số nước trên thế giới cũng đã áp dụng cái việc là thu phí phương tiện vào nội đô trong các giờ cao điểm.
Và chúng ta thì có thể tham khảo những cái bài học kinh nghiệm nào để cái đề án này đảm bảo tính khả thi ạ?
Như tôi vừa nói xong đấy.
Tức là cái điều kiện để mà thu phí là nó phải.
Tuy là không người ta không đề ra nhưng mà nó là thực tế, nó phải tạo ra hiệu quả.
Tôi nói ví dụ như là ở Trung Quốc hoặc là ở Nga hoặc là ngay cả ở Singapore là phương tiện công cộng.
Đã đảm bảo khoảng độ 60%, 50-60% rồi.
Người dân người ta có thể đi làm bằng metro, ta làm bằng xe buýt rất đúng giờ, rất hợp lý và nó thu hút được người dân đi phương tiện công cộng.
Cho nên lúc đấy mà lúc đó thì là do cái điều kiện đảm bảo rồi thì người ta có thể là đưa đến cái giải pháp là giảm phương tiện cá nhân.
Vì lúc đó là không nhất thiết phải dùng phương tiện cá nhân.
Người ta dùng phương tiện cá nhân chủ yếu vào ngày thứ bảy, chủ nhật để mà đi chơi, đi gọi là thông quan du lịch thôi.
Chứ ít dùng phương tiện cá nhân để đi làm việc trong hàng ngày.
Nhưng mà đó là điều kiện như vậy.
Còn trong khi chúng ta hiện nay là xe buýt thì người dân không mặn mà vì đi không đúng giờ, đi chậm.
Các cái tuyến đường sắt đô thị thì quá chậm.
Mà tiêu biểu nhất là cái tuyến Cát Linh Hà Đông, phải không ạ? Bảy tám hai hai chục.
Lần là lỡ hẹn với người dân rồi.
Dân mất lòng tin rồi, đúng không ạ?
Thế thì bây giờ là phương tiện công cộng chưa tốt thì không thể là áp đặt vào là hạn chế phương tiện cá nhân được.
Buộc người dân người ta.
Dù nghèo mấy người ta cũng phải mua được cái xe máy, mua cái ô tô để người ta đi làm, để người ta sinh sống.
Thì theo tôi phải có điều kiện như vậy thì mới như các nước là người ta làm là có điều kiện cả.
Chứ không phải là người ta làm cách tùy tiện.
Do đó cho nên là nó cũng có hiệu quả.
Ví dụ như là ở Pháp hoặc là ở Nga thì nhờ giảm bớt cái phương tiện cá nhân trong giờ cao điểm.
Trong giờ cao điểm thôi.
Thì là có thể là hạn chế được 15%, 10 đến 15% cái ùn tắc.
Như hiện nay thì Hà Nội cũng đang có chủ trương là hạn chế phương tiện cá nhân.
Để giảm ùn tắc và nâng cao phương tiện công cộng.
Và cụ thể là đến năm 2030 thì Hà Nội cũng sẽ dừng cái hoạt động xe máy tại các quận nội thành.
Mục tiêu của đề án này là cũng nhằm giảm ô tô đi vào nội đô.
Và giải quyết cái tình trạng là ùn tắc cũng như ô nhiễm môi trường.
Thế tuy nhiên là hiện nay cái số lượng ô tô đang tăng cao hơn cả xe máy.
Mỗi năm thì thêm tầm 10,2.
Vậy theo ông thì cần phải làm gì với cái bài toán là giảm xe ô tô đi vào nội đô ở Hà Nội ạ?
Giảm ô tô vào nội đô là một bài toán mà cần phải làm càng sớm càng tốt.
Mặc dù là ô tô là một cái phương tiện văn minh và người dân có quyền được hưởng nó.
Thế nhưng mà dùng vào lúc nào, dùng như thế nào và dùng đến mức độ nào.
Thì là chúng ta cũng phải có định hướng cho người dân.
Thì trong đó có cái bài toán là giảm ô tô.
Tuy nhiên là cũng tôi như tôi nói vừa rồi đấy.
Tức là để mà giảm được ô tô, để mà hạn chế ùn tắc và hạn chế nhất là vấn đề ô nhiễm môi trường.
Hiện nay cái môi trường Hà Nội là.
Cái lượng carbonic, rồi cái lượng oxit carbon, rồi oxit nitơ là nó rất là nặng nề rồi.
Nó gây ảnh hưởng đến cái tim mạch, ảnh hưởng đến cái sức khỏe của người dân.
Thì hạn chế là đúng.
Thế nhưng mà chúng ta phải có những cái điều kiện.
Chúng tôi tính toán thấy rằng là ít nhất Hà Nội phải đảm đương khoảng 40% nhu cầu đi lại của người dân bằng phương tiện công cộng trở lên.
Thì mới lúc đó mới hạn chế được phương tiện cá nhân.
Chúng tôi tính toán cái ngưỡng như thế.
Thứ hai là đường xá.
Rồi các cái cầu cống, rồi là cái hạ tầng nó phải tốt hơn, nó hiện đại hơn.
Thứ ba là chúng ta phải áp dụng cái 4.0 để mà điều khiển giao thông nó tốt hơn, nó hiệu quả hơn, nó khoa học hơn.
Thì đường thông hề thoáng, phải không ạ?
Như vậy thì chúng ta lúc đó chúng ta mới nghĩ đến cái chuyện là hạn chế phương tiện cá nhân.
Còn theo tôi xe máy là không thể cấm được.
Xe máy kể cả năm 2030 cũng không thể cấm được.
Nó là một cái phương tiện rất thuận lợi cho người dân.
Hợp túi tiền người dân, nó cơ động và nó rất thuận tiện cho đại đa số người dân.
Thì cái đó không thể cấm được.
Mà người dân nếu anh phương tiện công cộng anh tốt lên, người ta từng bước người ta tự giảm đi thôi chứ không nên cấm nó.
Theo tôi là như vậy.
Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn những ý kiến chia sẻ của ông vừa rồi.
Xin cảm ơn.
Chương trình An ninh toàn cảnh xin được chuyển sang những tin tức đáng chú ý khác sau một ít phút.